Theo ghi nhận của phóng viên tại các bệnh viện thì số ca nhiễm virus cúm AH1N1 đang có chiều hướng gia tăng ở cả người lớn lẫn trẻ nhỏ.
Đáng chú ý là mới đây, Bệnh viện Bạch Mai đã ghi nhận hai trường hợp nhiễm cúm AH1N1 biến chứng nặng, nguy hiểm tới tính mạng do chủ quan không điều trị kịp thời.
Các bác sĩ tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bạch Mai cho biết, cả hai bệnh nhân là nam, trú tại Hà Nội và đều có những trường hợp điển hình của nhiễm cúm mùa trên nền bệnh mãn tính.
Nhưng chủ quan không điều trị dẫn đến biến chứng quá nặng.
Hiện nay, để duy trì sự sống, các bác sĩ đã phải sử dụng biện pháp tim phổi nhân tạo ngoài cơ thể.
Hai bệnh nhân kể trên đều đang phải dùng hệ thống tim phổi nhân tạo ECMO, lọc máu liên tục và thở máy, tiên lượng sống thấp.
Cúm mùa là bệnh truyền nhiễm cấp tính có khả năng lây nhiễm rất cao qua đường hô hấp, qua các giọt nhỏ nước bọt hay dịch tiết mũi họng.
Vì vậy người dân cần chủ động phòng ngừa, tránh lây nhiễm.
Đặc biệt khi phát hiện bệnh, nếu uống thuốc không khỏi thì cần tới ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.